Hà Nội ghi nhận 40 ca nhiễm ncov, một người được phát hiện tại cộng đồng, các trường hợp còn lại đã cách ly hoặc sống trong vùng phong tỏa.
Thông tin được Sở Y tế Hà Nội công bố trưa mùng 5 tháng 9. Trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 được ghi nhận tại cộng đồng là chị HTD, 37 tuổi, trú tại Tả Thanh Oai, Thanh Trì.
Người này được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc tại khu vực nguy cơ cao ngày 4 tháng 9 và có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Trong 49 người được phát hiện nhiễm ncov tại khu cách ly, vùng phong tỏa, ổ dịch Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân, ghi nhận 15 trường hợp.
Từ ngày 23 tháng 8 đến nay, ổ dịch này đã có tổng cộng 459 người nhiễm ncov. Các trường hợp còn lại có độ tuổi từ 1 đến 80.
Họ trú tại một số khu vực Phúc Xá, Ba Đình, Tân Lập, Đan Phượng, Phương Mai, Văn Miếu, Đống Đa, Bạch Đằng.
Vĩnh Tuy, Hai Bà Trưng, An Thượng, Hoài Đức, Đồng Xuân, Hoàn Kiếm, Giáp Bát, Hoàng Liệt, Hoàng Mai, Thanh Liệt và Tả Thanh Oai, Thanh Trì.
Ngoài Thanh Xuân Trung, Hà Nội còn một số ổ dịch đang tiếp tục ghi nhận thêm người nhiễm ncov là Văn Miếu, 117 ca nhiễm.
Văn Chương 90, ngõ 24 Kim Đồng 47, chợ Ngọc Hà 17, Tân Lập 20.
Như vậy, từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát từ ngày 27 tháng 4, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 3.520 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Ngoài ra, 190 trường hợp liên quan các ổ dịch tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện K trên địa bàn cũng được Bộ Y tế công bố trước đó.